Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa ban hành quyết định số 1705 về việc thành lập hai chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Chốt thứ nhất là tại khu vực giáp ranh địa giới hành chính giữa tỉnh Bình Thuận và tỉnh Ninh Thuận.
Trên quốc lộ 1A thuộc huyện Tuy Phong.
Chốt thứ hai là tại khu vực giáp ranh địa giới hành chính giữa tỉnh Bình Thuận và tỉnh Đồng Nai.
Trên quốc lộ 1A thuộc huyện Hàm Tân.
Các lực lượng tham gia làm việc tại chốt này gồm đại diện các đơn vị địa phương như công an tỉnh.
Chốt trưởng, Sở Y tế chốt phó, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh đoàn.
Ủy ban nhân dân huyện Tuy Phong và Ủy ban nhân dân huyện Hàm Tân.
Có mặt tại chốt kiểm soát dịch bệnh Covid 19 trên quốc lộ 1A tại xã Tân Đức, huyện Hàm Tân.
Các lực lượng tại chốt kiểm dịch này mỗi người một công việc, phối hợp nhịp nhàng cùng nhau.
Thực hiện nhiệm vụ điều tiết, phân luồng giao thông, hướng dẫn các phương tiện vào bãi đậu xe để khai báo y tế.
Kiểm tra việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Xác định lịch trình hoạt động, kiểm soát người phương tiện đi vào địa bàn tỉnh.
nhất là người từ vùng có dịch theo quy định. Kiểm soát tất cả các loại phương tiện vào địa bàn tỉnh Bình Thuận, kể cả xe mô tô gắn máy. Thì để làm cái nhiệm vụ dừng tất cả các phương tiện thì thực hiện cái sự chỉ đạo thì lực lượng công an, thanh tra giao thông cũng như là quân sự phối hợp kiểm soát tất cả các phương tiện để ngành y tế để mà quản lý được con người, phương tiện qua địa bàn tỉnh Bình Thuận nhằm kiểm soát được cái tình hình.
Trong tình hình hiện nay. Chốt còn có nhiệm vụ kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên các phương tiện vận tải công cộng vào địa bàn tỉnh.
Đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời xử lý và đề xuất với các cơ quan chức năng xử lý các trường hợp có vi phạm về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
chốt còn có nhiệm vụ kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên các phương tiện vận tải công cộng vào địa bàn tỉnh